Múa rối nước là một sáng tạo đặc sắc của người Việt cũng như nhiều tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Hải Dương là địa phương còn lưu giữ nhiều loại hình nghệ thuật dân gian này.
Hôm nay tại quảng trường Độc Lập, thành phố Hải Dương đã diễn ra chương trình múa rối nước chào xuân mới.
Các phường múa rối nước Hải Dương đã phát huy tốt truyền thống của mình, góp phần không nhỏ.
Vào việc bảo tồn, phát huy, quảng bá di sản văn hóa nói chung và nghệ thuật múa rối dân gian đặc sắc nói riêng.
Nhân dịp xuân mới, để phục vụ người dân vui Tết đón xuân, phường rối nước thôn Bồ Dương.
Xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang đã tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật múa rối nước cổ truyền tại thành phố Hải Dương.
Tham gia chương trình có 14 nghệ sĩ biểu diễn 12 tiết mục múa rối nước đặc sắc như múa rồng.
Tễu giáo đầu, cắm cờ hội, tiên mời trầu, đấu vật, chọi trâu, tứ linh, cáo vịt, câu ếch.
Chương trình được tổ chức 3 lần một ngày, thu hút được đông đảo sự quan tâm của người dân.